Thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị gắn với cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, Lữ đoàn Phòng không 283 Quân khu 4 đã tập trung làm tốt công tác giáo dục, nâng cao ý thức trách nhiệm, từng bước tạo chuyển biến tích cực, đồng thời triển khai nhiều cách làm hiệu quả thiết thực, góp phần xây dựng Đảng bộ lữ đoàn trong sạch, vững mạnh, lãnh đạo đơn vị thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Trên thao trường huấn luyện của Lữ đoàn Phòng 0283, cán bộ chiến sĩ đơn vị luôn nhận được sự quan tâm của chị em hội phụ nữ lữ đoàn bằng những bát nước mát lành và những lời ca tiếng hát động viên, giúp cho các chiến sĩ quên đi sự vất vả rèn luyện dưới thời tiết nắng nóng.

Nâng cao chất lượng huấn luyện, tập trung đẩy mạnh phong trào thi đua quyết thắng. Thường vụ Đảng ủy Chỉ huy Lữ đoàn đã tích cực chủ động triển khai đột phá phong trào thi đua như đột phá về 3 xây 3 chống, đột phá 3 nêu gương và phát động các phong trào như hũ gạo tiết kiệm, phong trào hậu phương vững chắc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Phong.